Ubnd tp Hcm vừa chấp thuận chủ trương đầu tư lắp đặt hệ thống điện mặt trời trên mái nhà.
Tại trụ sở các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập nhằm góp phần bảo đảm an ninh năng lượng.
Bảo vệ môi trường và giảm phát thải khí nhà kính cho thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Công Thương, Sở Khoa học Công nghệ cùng Tổng công ty Điện lực tp Hcm.
Đánh giá kỹ kết quả thực hiện thời gian qua, từ phương thức, quy trình thực hiện, chi phí đầu tư.
Hiệu quả thực tế đến thời gian hoàn vốn các dự án đã triển khai từ nguồn ngân sách và những tồn tại hạn chế.
Các đơn vị khảo sát hiện trạng, điều kiện thực tế để đề xuất chủ trương, lộ trình, nguồn vốn thực hiện, bảo đảm tính hiệu quả.
Tổng công ty Điện lực thành phố cho biết, từ nay đến cuối năm, các đơn vị cần đăng ký để được thành phố bố trí vốn.
Chuẩn bị triển khai đầu tư năm 2021 và những năm sau.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều tiềm năng để phát triển điện mặt trời trên mái nhà.
Toàn thành phố có 11.031 hệ thống điện mặt trời với tổng công suất là 177 MWp.